Trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp Chủ tịch Tập đoàn Canon Mitarai Fujio.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận một số kiến nghị về ngành công nghiệp phụ trợ của Việt Nam chưa phát triển.
Khiến 90% linh kiện và khuôn mẫu của các nhà máy canon ở Việt Nam phải nhập khẩu.
Thủ tướng đồng thời cho biết, chính phủ đã có chương trình phát triển công nghệ phụ trợ.
Nên các doanh nghiệp Nhật Bản cùng hợp tác với các doanh nghiệp Việt Nam để phát triển lĩnh vực này.
Thủ tướng cũng khẳng định sẽ xem xét chế độ cấp thị thực cho chuyên gia theo hướng cấp một lần.
Và cho biết ngay trong ngày 5 tháng 6, Thủ tướng cũng đã quyết định sửa quy định nhập khẩu máy móc cũ trong một số trường hợp cụ thể.
Thủ tướng nhấn mạnh, riêng ngày 6 tháng 6, Thủ tướng đã gặp gần 50 lãnh đạo các doanh nghiệp Nhật Bản.
Để lắng nghe kiến nghị của họ nhằm hoàn thiện chính sách.